Thưa quý vị, sau đợt ra quân kiểm tra đột xuất về chất cấm trong chăn nuôi.
Thanh tra Chi cục Thú y Thành phố Hồ Chí Minh cho biết qua kiểm tra đã có nhiều lô chăn nuôi có kết quả dương tính.
Với chất Sambuta là một chất kích thích tạo nạc có thể gây ảnh hưởng tới hệ thống tim mạch của người tiêu dùng.
Và đoàn thanh tra cũng cho biết tình trạng sử dụng chất cấm trong chăn nuôi ở các tỉnh thành phía Nam đang ở mức báo động.
Sau 15 ngày ra quân kiểm tra đột xuất tình trạng tồn dư chất cấm tại các lò mổ trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đoàn thanh tra Chi cục Thú y Thành phố Hồ Chí Minh đã lấy mẫu nước tiểu heo tại 66 lô của 12 lò mổ ở các quận huyện trên địa bàn thành phố.
Theo đó, hai lò mổ An Hạ huyện Củ Chi và Phước Kiển huyện Nhà Bè có 8 lô heo dương tính với chất cấm.
Lò Nam Phong, quận Bình Thạnh có 2 lô dương tính với chất cấm.
Và các lò Xuân Thới Sơn, Hóc Môn, Tân Thạnh Đông, Củ Chi, mỗi lò một lô heo dương tính với chất cấm. Khi mà xuất một cái lô gia súc ra khỏi một cái trại chăn nuôi thì nên có một cái kiểm tra về chất cấm.
Trước khi đưa về cái điểm giết mổ để tiêu thụ. Tại vì hiện nay thì ở thành phố Hồ Chí Minh chủ yếu xử lý cũng chỉ xử lý phần ngọn, chưa có xử lý được triệt để từ phần gốc. Thành ra là cần có những cái quy định chế tài ngay từ cái kiểm dịch ngay từ gốc thì nó sẽ có hiệu quả hơn. Cái tình hình này cho thấy là hiện nay cái việc sử dụng chất cấm ở hộ chăn nuôi tại các tỉnh thì đáng báo động. Trước đó, kết quả thanh tra đợt 1 của Chi cục Thú y Thành phố Hồ Chí Minh cho thấy lượng heo sử dụng chất cấm tăng báo động.
Đặc biệt, nguồn heo xuất xứ từ Đồng Nai, nơi cung cấp lượng lớn heo cho các lò giết mổ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Cụ thể, trong tổng số 222 mẫu nước tiểu trên 51 lô heo tại 8 cơ sở giết mổ, có 31 mẫu dương tính với chất cấm.
Trong đó, lượng heo xuất phát từ Đồng Nai chiếm lượng tồn dư chất cấm.
Lên đến 20 trong số 31 mẫu.
Trước tình trạng nguồn heo cung ứng cho các lò mổ có nhiều nguy cơ bị nhiễm chất cấm.
Lực lượng chức năng đã buộc các chủ lò mổ ký cam kết.
Thu nhận nguồn heo đảm bảo đủ tiêu chuẩn trước khi giết mổ và tung ra thị trường.
Trong thời gian vừa qua thì khả năng là mình thực hiện cái việc kiểm tra xử lý ở các hộ chăn nuôi chưa có triệt để lắm.
Thành ra là cái người dân người ta còn hám lợi, người ta đưa về người ta.
Ví dụ người ta có thể người ta mua những cái.
Lợn mà không có đủ cái trọng lượng khi xuất chuồng thì mua về thì người ta sử dụng cái thuốc này.
Ta nuôi ta vỗ béo để nhằm thu được những lợi nhuận cao.
Khách hàng tôi là được quán triệt là phải xem xét từ gốc.
Bởi vì đây tụi tôi không có nuôi quy trình khép kín.
Có nghĩa là mua hàng của khách hàng ở dưới các tỉnh.
Gom về một láng thì là khách hàng của mình đi xuống dưới đó chọn lựa.
Thì cái này là kinh nghiệm trong làm ăn.
Theo dõi hàng hóa thì là khách hàng sẽ biết là heo nào có chất cấm hay không.
Thường thường là heo có chất cấm vô là con heo nó phát triển căng.
To rồi là kêu là heo lực sĩ.
Cái tỷ lệ nạc là rất là cao, mỡ ít.
Hiện nay, trên toàn thành phố có 21 lò mổ hoạt động.
Do đó, để đảm bảo nguồn thịt cung cấp ra thị trường đạt những quy chuẩn về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Sắp tới, đoàn liên ngành sẽ tiếp.
Tục kiểm tra lấy mẫu xét nghiệm chất cấm tại một số lò giết mổ khác trên địa bàn.
Đồng thời, tuyên truyền cho các chủ lò mổ, các hộ chăn nuôi nói không với các chất cấm trong quá trình chăn nuôi.
Không vì lợi nhuận mà quên đi sự ảnh hưởng đến sức khỏe của người tiêu dùng.